Chị Minh Phương thân mến, những ngày vừa rồi thì Hà Nội rất là nóng.
Thì không biết rằng là ngày hôm nay thời tiết Hà Nội cũng như là các tỉnh thành trên cả nước sẽ như thế nào?
Dạ vâng, thưa anh Trung Kiên, thưa quý vị khán giả.
Nắng lên không chỉ riêng Hà Nội mà khiến cho nhiệt độ tại nhiều khu vực trên cả nước tăng từ 2 đến 3 độ C.
Hôm nay thủ đô Hà Nội và các tỉnh miền Bắc tiếp tục xuất hiện nắng mạnh.
Nhiệt độ có thể ở mức 32 ba mươi năm độ.
Đối với Trung Bộ, cục bộ sẽ có nắng nóng gay gắt tại khu vực từ Huế đến Bình Thuận.
Về chiều tối sẽ xuất hiện mưa rông, trong cơn rông còn có thể kèm theo gió giật mạnh.
Còn với Nam Bộ xuất hiện mưa lớn, có nơi xuất hiện mưa trên 70 mm, nguy cơ ngập úng tại khu vực trũng thấp, đô thị.
Chính vì vậy nên quý vị hãy luôn luôn sẵn sàng chuẩn bị áo mưa và tránh ra đường khi thời tiết xuất hiện giông lốc.
Để tránh những sự cố nguy hiểm.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.